Mô hình nuôi tôm càng xanh lúa chính là một hình thức canh tác thông minh bao hàm nông nghiệp sinh thái và nông nghiệp hữu cơ.
Mà bà con nông dân ở đồng bằng sông Cửu Long nói chung và thành phố Cần Thơ nói riêng đang áp dụng và nhân rộng.
Mô hình đã đem lại nhiều lợi ích thiết thực trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu hiện nay.
Tôm càng xanh đóng vai trò quan trọng trong các đối tượng nuôi thủy sản nước ngọt đặc thù ở thành phố Cần Thơ.
Trong đó tập trung phát triển mạnh tại quyện Vĩnh Thạnh và quyện Cờ Đỏ.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, diện tích nuôi tôm càng xanh giảm mạnh do một số khó khăn như giống tôm càng xanh.
Được người dân nuôi trên ruộng lúa bị thoái quá, chất lượng kém, nguồn nước bị ô nhiễm, lại thâm canh liên tục nên lợi nhuận không cao.
Trước thực trạng đó, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia triển khai mô hình nuôi kết hợp tôm càng xanh lúa, sử dụng con giống tôm toàn đực.
Mang lại hiệu quả cao cho bà con nông dân.
Mô hình được triển khai xây dựng 20 hectare, trong đó huyện Vĩnh Thạnh 9 hectare, huyện Cờ Đỏ 11 hectare.
Dự án nuôi tôm càng xanh toàn đực xen canh trên ruộng lúa thì đối với Cần Thơ thì chúng tôi đã triển khai xây dựng mô hình.
Ở hai địa phương là huyện Cờ Đỏ và huyện Vĩnh Thạnh thuộc thành phố Cần Thơ.
Cho tới bây giờ mà nói thì mô hình mang lại hiệu quả rất là cao, đó là khai thác hết được tiềm năng của đất đai.
Vừa thu hoạch được tôm và vừa thu hoạch được lúa.
Và đặc biệt là trong cái mô hình này thì sẽ góp phần trong sản xuất lớn của bà con nông dân.
Thì sẽ hạn chế tối đa việc sử dụng các loại.
Thuốc đối với tôm cũng như đối với lúa, góp phần phát triển nông nghiệp bền vững trong thời gian tới.
Mục tiêu của hệ thống nuôi kết hợp là tái sử dụng sản phẩm phụ, dinh dưỡng dư thừa trong vụ nuôi tôm.
Có thể trở thành nguồn dinh dưỡng cho cây lúa, từ đó làm giảm chi phí, tăng giá trị của sản phẩm sản xuất được.
Trên cùng đơn vị diện tích đất.
Hệ thống sản xuất kết hợp cũng hạn chế được rủi ro do sản phẩm làm ra được đa dạng hóa.
Nguồn dịch bệnh từ vụ trước được cắt đứt, cân bằng dinh dưỡng trên ruộng sản xuất.
Mở ra một hướng canh tác bền vững, giúp tăng thêm thu nhập cho người dân trên cùng đơn vị diện tích. Lợi thế của nó là thứ nhất là không tiễn cái là tôm đầu đực á, là thứ hai nữa là nó không có trong cái thời gian nuôi là nó không có ôm cái thì con tôm nó ít chuyển sào hơn, chuyển sào là như con tôm nó mất phát triển á, thì con tôm này nó lớn nhanh hơn.
Theo Trung tâm Khuyến nông Quốc gia, nuôi sen canh tôm càng xanh toàn đực, lúa trên dùng đất chuyển đổi.
Cho hiệu quả kinh tế rất cao, trung bình đạt từ 70 đến 80 triệu hectare, có nhiều hộ đạt trên 100 triệu đồng một hectare.
Trong khi nếu chuyên canh lúa thì hiệu quả rất thấp, chỉ 10 mười năm triệu đồng một hectare.
Đặc biệt là mô hình này thích ứng tốt với điều kiện biến đổi khí hậu, xâm nhập mặn vào nội đồng gia tăng.
Khiến dụng nước lợ ngày càng mở rộng.
Tuy nhiên, cái khó hiện nay là nguồn cung cấp giống tôm.
Càng xanh toàn đực hạn chế, trong khi diện tích thả nuôi gia tăng mạnh nên dẫn đến khan hiếm.
Hơn nữa, thiết kế ao nuôi của một số nông dân chưa đạt yêu cầu kỹ thuật nên tỷ lệ nuôi hao hụt khá cao.